Liên hoan siếc quốc tế 2019 do Cục Nghệ thuật biểu diễn chủ trì đã diễn ra từ ngày 15 tháng 10 tại Rạp xiếc Trung ương.
Trong khuôn khổ các hoạt động diễn ra trong liên hoan, ban tổ chức đã tổ chức lễ diễu hành nghệ thuật siếc trên một số tuyến phố đi bộ Hà Nội.
Với mong muốn quảng bá, truyền thông đưa nghệ thuật siếc đến gần hơn với khán giả và du khách quốc tế.
Xuất phát từ ngã tư Tràng Tiền, Hàng Khay, dẫn đầu là đội nhạc nghi thức gồm 40 người của Cung Thiếu nhi Hà Nội.
Đoàn diễu hành đi qua các tuyến phố xung quanh Hồ Hoàn Kiếm và kết thúc tại điểm giao giữa Bà Triệu và Hàng Khay.
Trên chặng đường diễu hành, các nghệ sĩ sẽ dừng lại tại nhiều địa điểm để biểu diễn các tiết mục.
Người dân thủ đô đã có cơ hội được gặp gỡ trực tiếp các nghệ sĩ siếc nổi tiếng của các đơn vị siếc chuyên nghiệp.
Chương trình đã góp phần đưa nghệ thuật siếc đến gần hơn với khán giả và du khách trong và ngoài nước.